Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, cơn bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cường độ bắt đầu suy giảm. Do ảnh hưởng của bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8.
Giật cấp 9, trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cách Thanh Hóa khoảng 500 km, cách Nghệ An khoảng 510 km, cách Hà Tĩnh khoảng 440 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng tiếp tục.
Suy yếu dần về cường độ.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Thanh Hóa khoảng 190 km, cách Nghệ An khoảng 200 km, cách Hà Tĩnh khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn từ nay đến ngày 13.
Từ ngày hôm nay 13 tháng 10 cho đến ngày 15 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Và từ ngày hôm nay cho đến ngày 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to.
Đề phòng những nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven.